Thưa quý vị, thời gian qua thì tình trạng sốt đất diễn ra tại nhiều địa phương trên cả nước.
Lợi dụng tình hình này thì nhiều đối tượng đã thực hiện hành vi phạm tội.
Một trong những thủ đoạn của các đối tượng là làm sổ đỏ giả.
Sau đó thì thực hiện các giao dịch đặt cọc để mua bán và chiếm đoạt tiền của bị hại.
Sổ đỏ giả đang là vấn nạn ảnh hưởng nghiêm trọng đến lợi ích của người dân.
Gây hoang mang dư luận xã hội, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Vâng, vậy thì phương thức và thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này là như thế nào?
Và người dân cần làm gì để không trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo?
Những nội dung này sẽ được Trung tá Tiến sĩ Lê Quang Toàn.
Phó khoa Cảnh sát điều tra Học viện Cảnh sát cùng trao đổi trong góc nhìn chuyên gia.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Ông Trương Hồng Sơn, 65 tuổi, ở xã Mỹ Đức, huyện Phú Mỹ, tỉnh Bình Định.
Là một trong những nạn nhân bị sập bẫy bởi thủ đoạn làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tưởng làm được sổ đỏ hơn 400 mét vuông đất để bán kiếm lời.
Nhưng không ngờ ông Sơn bị lừa mất hơn 300 triệu đồng. Bà Hoa chấp nhận làm cho tôi là từ cái một số đấy làm ba số thì tôi giao tổng cộng cho bà Hoa.
Tại Hậu Giang, Công an huyện Châu Thành A vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với đối tượng Huỳnh Thanh Tuấn, sinh năm 1991, trú tại huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Để điều tra hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản. Trước đó, Tuấn đã làm hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất với diện tích 76 m2.
Cho người quen ở thành phố Cần Thơ với giá 400 triệu đồng.
Đến tháng 10 năm 2021, người mua đến cơ quan chức năng làm thủ tục sang tên.
Thì phát hiện giấy chứng nhận quyền sử dụng đất được Tuấn giao là giả nên trình báo công an.
Trên mạng thì em coi, em lướt em thấy có làm đó, có làm giả đó thì em làm thêm một cái nữa.
Vâng, lời đầu tiên xin được cảm ơn Trung tá Tiến sĩ Lê Quang Toàn đã nhận lời tham gia chương trình.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, qua phóng sự ngắn vừa rồi thì đồng chí có thể đưa ra nhận định gì về diễn biến tội phạm?
Sử dụng sổ đỏ giả để giao dịch nhằm mục đích là chiếm đoạt tài sản không ạ?
Trước tiên chúng ta phải xác định rằng là sổ đỏ hay người ta gọi là giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ấy.
Là những cái gọi là giấy tờ có giá trị.
Và chúng ta thấy rằng là trong thời gian vừa qua, qua phương tiện thông tin đại chúng ấy,
Thì chúng ta có thấy có những cái vụ mà người ta bóc gỡ được những cái đường dây làm giả.
Giấy tờ giả, làm giấy tờ giả trong đó có sổ đỏ.
Thậm chí những loại giấy tờ này nó tinh vi mức độ mà những người có chuyên môn.
Nếu như không có phương tiện kỹ thuật cũng khó có thể phát hiện ra được.
Đấy, và ngoài ra thì cũng có một số cái vụ án mà đối tượng dùng sổ đỏ giả.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản cũng đã bị phát hiện bắt giữ.
Thì như vậy có thể thấy rằng là cái tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng cái giấy tờ giả.
Như này, sổ đỏ giả như vậy thì cũng đang rất nghiêm trọng.
Chúng ta cũng cần phải có cái biện pháp phòng ngừa ngăn chặn.
Vâng, thủ đoạn sử dụng sổ đỏ giả có thể nói là không mới.
Nhưng mà theo đồng chí thì vì sao thời gian gần đây lại có dấu hiệu trở nên phức tạp hơn?
Với nhiều vụ việc lừa đảo tinh vi và quy mô lớn hơn.
Theo tôi thì nó có một số cái vấn đề sau đây.
Thứ nhất là chúng ta xác định rằng kinh doanh bất động sản là một cái kênh đầu tư.
Rất là quan trọng, hiệu quả và nhiều người lựa chọn cái kênh này.
Thế trong thời gian gần đây chúng ta thấy có hiện tượng là sốt đất chẳng hạn.
Khi mà cái thị trường bất động sản nóng lên rất nhanh.
Thì rất nhiều người có mong muốn tham gia thị trường này.
Và đối tượng cũng nhanh chóng nhận ra được cái đặc điểm đó.
Và các đối tượng phạm tội cũng nghĩ ngay đến việc là làm giả các loại sổ đỏ.
Để thực hiện các giao dịch và từ đó chiếm đoạt tài sản của những người bị hại.
Đấy là lý do thứ nhất.
Thứ hai là do sự phát triển của khoa học công nghệ như tôi nói ở trên.
Thì hiện nay việc làm các loại giấy tờ.
Nhất là giấy tờ giả.
Nó rất dễ dàng.
Thứ ba là nguyên nhân xuất phát từ phía người bị hại.
Họ lại thiếu những cái kiến thức chuyên môn về lĩnh vực này.
Rồi là cũng nóng vội, hám lợi này.
Và chủ quan, nhẹ dạ cả tin.
Dẫn đến việc là rất dễ dàng bị đối tượng lừa đảo và chiếm đoạt được tài sản.
Còn lý do thứ tư theo tôi là lý do xuất phát từ cơ quan chức năng.
Chúng ta thực hiện công tác quản lý liên quan đến giấy tờ sổ đỏ.
Nó còn những kẽ hở mà đối tượng có thể lợi dụng được.
Và tổng hợp những nguyên nhân đó thì nó dẫn đến cái tình trạng là.
Thủ đoạn sử dụng sổ đỏ giả để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong thời gian qua nó có sự gia tăng.
Và cả về số lượng và mức độ nghiêm trọng.
Vâng, vậy đồng chí có thể phân tích.
Những phương thức cũng như là thủ đoạn của các loại tội phạm này.
Diễn ra như thế nào không ạ?
Có thể liệt kê một số thủ đoạn phổ biến của đối tượng phạm tội.
Sử dụng sổ đỏ giả để lừa đảo chiếm đoạt tài sản như sau.
Thứ nhất là liên hệ móc nối với các đối tượng chuyên làm giấy tờ giả.
Và sử dụng các phần mềm chuyên dụng.
Rồi là các kỹ năng cần thiết để làm giả các loại giấy tờ.
Thủ đoạn thứ hai là đối tượng này sẽ lên mạng internet.
Tìm kiếm các thông tin liên quan đến việc giao bán đất này.
Tìm hiểu thông tin về những người có nhu cầu bán đất.
Rồi là tìm được các hình ảnh ví dụ như là sổ đỏ này.
Thậm chí là cả những hình ảnh về căn cước công dân.
Về hộ khẩu của những người bán đất đó.
Mà lưu những hình ảnh này về.
sau khi lưu những hình ảnh này những hình ảnh về
Thì đối tượng sẽ liên hệ với đối tượng làm giả sổ đỏ.
Để làm giả các loại giấy tờ trên.
Trước tiên là làm giả sổ đỏ.
Và sau khi làm giả được sổ đỏ rồi.
Thì đối tượng này có thể sẽ triển khai cái biện pháp khác.
Một trong hai hình thức như sau.
Hình thức thứ nhất là đối tượng này sẽ liên hệ trực tiếp.
Với người chủ đất và đề nghị là tôi muốn đến tôi mua đất.
Và sau đó đối tượng đồng ý là sẽ mua miếng đất đó.
Tuy nhiên, trước tiên là đối tượng sẽ đặt cọc.
Trong quá trình đó thì lợi dụng sự sơ hở của người chủ đất.
Đối tượng này sẽ nhanh chóng đánh tráo.
Hai cái sổ đỏ đó.
tức là đối tượng chiếm đọt được sổ đỏ thật
Còn để lại sổ đỏ giả cho chủ đất.
Tức là đối tượng hoàn toàn có thể làm cả giả các loại giấy tờ tùy thân.
Mang tên của chủ đất.
Và sử dụng các loại giấy tờ đó để giao dịch.
Trao đổi và bán miếng đất đó.
Để kiếm một số tiền được một số tiền rất lớn.
Với tư cách là chủ đất.
Tuy nhiên đối tượng này thực sự thực tế lại không phải là rùa.
Đấy là cái cách thứ nhất.
Thứ hai là vẫn cái thủ đoạn mà lên mạng lấy các loại giấy tờ như vậy.
Thì đối tượng có thể.
Tính cái hình thức khác là làm giả một sổ đỏ.
Làm giả các loại giấy tờ tùy thân.
Mang tên chủ đất.
Và khi tìm được người cần mua thì đối tượng sẽ bán miếng đất.
Bằng chính cái sổ đỏ giả.
Và cũng chiếm được một số tiền rất lớn.
Một cái thủ đoạn tiếp theo nữa.
Là đối tượng này có thể làm.
Và dùng cái sổ đỏ.
Để cầm cố ở các cái hiệu cầm đồ chẳng hạn.
Và ở đây tôi cũng phải nhấn mạnh thêm là.
Đối tượng phạm tội thì luôn luôn.
Tìm tòi ra cái thủ đoạn mới để thực hiện hành vi phạm tội.
Cho nên là đây không phải là.
tất cả thủ đoạn của đối tượng
mà trong tương lai có thể hình thành những thủ đoạn phạm tội khác
Mà chúng ta cần nghiên cứu để nắm bắt được.
Và tránh trở thành nạn nhân.
Vâng, trong nhiều vụ việc thì đã cho thấy là.
Người dân cũng như là người có nhu cầu.
Chuyển nhượng quyền sử dụng đất đã chụp ảnh sổ đỏ.
Để đăng bán trên các trang mạng xã hội.
Vậy việc này có gây ra nguy cơ gì không ạ?
Vâng, sự sơ hở.
chủ quan mất cảnh giác của người dân là một yếu tố rất quan trọng
Dẫn đến loại tội phạm này.
Thực tế cho thấy rằng có rất nhiều người dân.
Mà không, tức là không có ý thức.
Về việc bảo vệ thông tin cá nhân.
Họ rất dễ dàng chụp các cái giấy tờ tùy thân này.
Rồi các loại giấy tờ khác liên quan đến cá nhân.
Rồi là gửi cho những người không quen biết.
Khi được yêu cầu.
Hoặc là up lên các cái trang web.
Hoặc là trên các cái trang mạng xã hội.
Và các loại giấy tờ đó.
Có thể là căn cước công dân, có thể là sổ đỏ.
Có thể là nhiều giấy tờ khác.
Nhưng mà họ không ý thức được rằng là đây là một nguy cơ rất lớn.
Bởi vì là những thông tin này là những thông tin cá nhân.
Và khi những đối tượng khác có thể.
Lấy được thông tin đó.
Thì nó có thể là.
Sử dụng để thực hiện các hành vi phạm tội.
Hoặc là những hành vi khác.
Và ảnh hưởng đến cá nhân của những người có chủ của giấy tờ tùy thân đó.
Cho nên là mỗi người dân.
Cần có ý thức bảo mật thông tin của mình.
Và tránh để lộ các thông tin đó.
Để đối tượng có thể lợi dụng để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Và từ những phân tích.
Về phương thức cũng như là thủ đoạn của tội phạm.
Sử dụng sổ đỏ giả trong giao dịch.
Thì đồng chí có đưa ra khuyến cáo gì đối với người dân?
Để tránh trở thành nạn nhân của các đối tượng này ạ?
Để có thể là hạn chế những thiệt hại.
Chủ động phòng tránh cái tội phạm này.
Thì theo tôi người dân cần chú ý một số vấn đề sau đây.
Thứ nhất là phải chủ động tìm hiểu thông tin.
Về các thủ đoạn mới của tội phạm.
Tội phạm nói chung và tội phạm lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản nói riêng.
Thứ hai là mỗi người dân phải chủ động nâng cao tinh thần cảnh giác.
Không nhẹ dạ cả tin, không hám lợi trong các.
đặc biệt là trong các giao dịch nói chung
Giao dịch liên quan đất đai nói riêng.
Và khi tiếp nhận được các cái giao dịch mà.
Liên quan đến giấy tờ có giá trị.
Như sổ đỏ.
Rồi là những cái giấy tờ có giá trị khác.
Thì luôn luôn có sự cảnh giác.
Kiểm tra đánh giá, thậm chí là phải kiểm tra.
Chéo qua các nguồn thông tin khác.
Để có thể phát hiện những cái dấu hiệu.
Đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và chủ động phòng tránh.
Tiếp theo thứ ba là phải có cái biện pháp đảm bảo bí mật.
An toàn thông tin cá nhân.
Và cái chú ý cuối cùng ấy.
Theo tôi là khi mà phát hiện những cái giao dịch có vấn đề.
Những cái hành vi.
Có dấu hiệu bất thường.
Các loại giấy tờ có dấu hiệu bị làm giả.
Thì người dân phải chủ động.
Báo cáo ngay cho cơ quan chức năng.
Để họ kịp thời phát hiện, xử lý và ngăn chặn.
Các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng như các hành vi phạm tội khác.
Có liên quan đến việc sử dụng giấy tờ giả.
Một lần nữa xin được cảm ơn những thông tin hữu ích.
Mà Trung tá Tiến sĩ Lê Quang Toàn vừa trao đổi.